Belarus tại Việt Nam cùng đoàn đại biểu Bộ Nội vụ Belarus và các cháu là con cán bộ Bộ Nội vụ Belarus sang thăm, học tập, nghỉ dưỡng tại Việt Nam. Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, đây là đoàn đầu tiên triển khai thỏa thuận hợp tác giữa hai bên trong lĩnh vực trao đổi đoàn nghỉ dưỡng.
Đồng thời mong muốn thời gian tới sẽ tiếp tục được đón nhiều đoàn trong khuôn khổ hợp tác trao đổi.
Và tăng cường mối quan hệ hợp tác phối hợp trên các lĩnh vực giữa hai bên.
Vừa qua tại Hà Nội, Đại tướng Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an tiếp đại sứ đặc mệnh toàn quyền Hàn Quốc tại Việt Nam Choi Yong Sam.
Đến chào nhân dịp bắt đầu nhiệm kỳ công tác tại Việt Nam.
Bộ trưởng chúc nhiệm kỳ công tác của Đại sứ Choi Yong Sam đạt được nhiều kết quả rực rỡ.
Góp phần làm sâu sắc hơn nữa mối quan hệ ngoại giao giữa hai nước Việt Nam và Hàn Quốc nói chung.
Giữa Bộ Công an Việt Nam và các cơ quan thực thi pháp luật của Hàn Quốc nói riêng.
Bộ trưởng mong muốn hai bên sẽ tăng cường tham vấn, phối hợp lập trường tại các diễn đàn quốc tế, khu vực và các vấn đề cùng quan tâm.
Công an các đơn vị địa phương chỉ đạo thực hiện nghiêm túc, quyết liệt, hiệu quả, tập trung bảo vệ tuyệt đối an toàn các mục tiêu.
Công trình trọng điểm, các sự kiện chính trị, văn hóa, xã hội quan trọng của đất nước.
Trọng tâm là bảo đảm an ninh trật tự kỷ niệm 78 năm Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Đây là yêu cầu của Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Tại hội nghị giao ban đánh giá tình hình kết quả công tác công an tháng 8, triển khai các nhiệm vụ trọng tâm công tác tháng 9.
Đặc biệt cần tập trung triển khai các biện pháp kéo giảm tai nạn giao thông.
Thực hiện đấu giá biển số xe ô tô và triển khai thực hiện tháng 9, tháng cao điểm an toàn giao thông cho học sinh đến trường.
Mới đây, tổ công tác triển khai đề án 06 của Chính phủ đã tổ chức phiên họp tháng 8.
Phát biểu kết luận phiên họp, Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị các bộ ngành địa phương cần tập trung thực hiện 233 nhiệm vụ.
Đặc biệt tìm giải pháp sớm khắc phục những nhiệm vụ còn chậm muộn.
Cần sớm hoàn thiện triển khai trung tâm dữ liệu quốc gia, luật giao dịch điện tử.
Nghị định quy định hai nhóm thủ tục hành chính liên thông.
Bộ trưởng Tô Lâm cũng giao nhiệm vụ và thời gian hoàn thành cụ thể cho các thành viên tổ công tác.
Trên tinh thần gấp rút khẩn trương, một số nhiệm vụ phấn đấu hoàn thành ngay trong tháng.
Sáng ngày 30 tháng 8, dự và phát biểu chỉ đạo tại hội nghị tổng kết năm học 2022-2023.
Triển khai chương trình nhiệm vụ năm học 2023-2024 trong các học viện trường Công an Nhân dân.
Thượng tướng Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an nhấn mạnh.
Việc thực hiện các nhiệm vụ công tác giáo dục đào tạo phải gắn chặt với thực hiện các nhiệm vụ công tác xây dựng Đảng.
Xây dựng lực lượng, tiếp tục đổi mới hơn nữa về công tác tuyển sinh công an nhân dân.
Đáp ứng yêu cầu công tác công an trong tình hình mới, phát huy công tác phối hợp.
Tăng cường hợp tác quốc tế, góp phần đổi mới căn bản toàn diện giáo dục đào tạo trong công an nhân dân.
Nhân dịp kỷ niệm 78 năm Quốc khánh nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Sáng ngày 31 tháng 8, đoàn đại biểu Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an do Thượng tướng Lương Tam Quang.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn đã tới đặt vòng hoa vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Và dâng hương tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ.
Đoàn đã bày tỏ lòng thành kính, biết ơn vô hạn trước những công lao to lớn của Chủ tịch Hồ Chí Minh và các anh hùng liệt sĩ, nguyện phát huy.
Truyền thống anh hùng vẻ vang, xây dựng lực lượng công an nhân dân tuyệt đối trung thành với Đảng, nhà nước và nhân dân.
Xứng đáng là thanh bảo kiếm của Đảng, là chắn thép vững vàng bảo đảm an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự an toàn xã hội.
Quán triệt triển khai thực hiện hiệu quả đường lối chủ trương đối ngoại của Đảng, Nhà nước, Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an.
Đã ban hành nhiều nghị quyết, chỉ thị, chương trình kế hoạch về vấn đề này.
Trong nửa đầu nhiệm kỳ Đại hội 13 của Đảng, Bộ Công an đã có những đóng góp rất tích cực, hiệu quả trong thực hiện chủ động hội nhập quốc tế.
Nâng cao hiệu quả công tác đối ngoại và vị thế của Việt Nam trên trường quốc tế.
Thời gian qua, Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an đã triển khai thực hiện đồng bộ nhiều giải pháp để công tác đối ngoại công an nhân dân.
Thực sự đi trước mở đường, một số nhiệm vụ mang tính đột phá, góp phần đặt nền móng cho hợp tác toàn diện, sâu rộng của Việt Nam với các nước.
Đóng góp quan trọng vào thành công chung của đối ngoại Đảng, ngoại giao nhà nước và đối ngoại nhân dân.
Thứ nhất là đã củng cố, mở rộng, phát triển quan hệ hợp tác liên quan đến công tác công an với các nước và các tổ chức quốc tế.
Đặc biệt là đối với các đối tác truyền thống, các nước láng giềng, các nước ASEAN, từng bước đưa các mối quan hệ hợp tác đi vào chiều sâu, ổn định bền vững, có trọng tâm, trọng điểm.
Thứ hai là đã tăng cường đàm phán ký kết các cái điều ước.
Thỏa thuận quốc tế song phương và đa phương, tạo cái hành lang pháp lý thuận lợi, đáp ứng các yêu cầu về hợp tác bảo vệ an ninh trật tự.
Thứ ba là tích cực truyền tải các cái thông điệp về đường lối chính sách đối ngoại của Đảng, Nhà nước tới các cái đối tác và bạn bè quốc tế, nhất là tại các cái diễn đàn cơ chế đối thoại về an ninh.
Lực lượng Công an Nhân dân đã có những cái thành tựu rất là quan trọng trong việc thực hiện đường lối đối ngoại, đổi mới trên các khía cạnh.
Chúng ta thấy rằng là trong cái việc đối ngoại và hợp tác quốc tế luôn luôn xác định cao nhất là bảo vệ lợi ích quốc gia, lợi ích dân tộc và đảm bảo an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự an toàn xã hội.
Đấy là yếu tố quan trọng nhất mà lực lượng Công an nhân dân có sứ mệnh và trách nhiệm bảo vệ Tổ quốc từ sớm từ xa và thông qua các hoạt động đối ngoại để chủ động tham mưu cho Đảng, Nhà nước có những quyết sách phù hợp.
Cùng với đó, lực lượng Công an Nhân dân đã chủ động phối hợp với các đối tác tham gia giải quyết các vấn đề an ninh mang tính toàn cầu. Trong cái nửa nhiệm kỳ vừa qua, lực lượng Công an Nhân dân đã có rất nhiều thành tựu trong cái thực hiện cái công tác.
Đối ngoại cũng như hợp tác quốc tế. Chúng ta thấy rằng là lực lượng công an ngoài việc là trụ cột trong các cái diễn đàn an ninh quốc tế và khu vực, trong đối phó với các vấn đề an ninh truyền thống cũng như an ninh phi truyền thống. Ngoài ra, lực lượng công an đã cùng với lực lượng quốc phòng chúng ta đã tham gia lực lượng gìn giữ hòa bình quốc tế và tham gia các cái sự kiện để cùng với cộng đồng quốc tế đối phó với những vấn đề an ninh phi truyền thống như động đất vừa qua ở Thổ Nhĩ Kỳ.
Với quyết tâm chính trị cao cùng các nhóm giải pháp rất cụ thể, đối ngoại Công an Nhân dân đã tạo thế trận vững chắc, nâng cao tiềm lực, vị thế của Công an Việt Nam.
Đưa hợp tác an ninh cùng với hợp tác.
Quốc phòng trở thành trụ cột trong quan hệ giữa Việt Nam với nhiều nước, tạo điều kiện mở rộng và phát triển hợp tác trên nhiều lĩnh vực khác.
Củng cố quan hệ giữa Việt Nam với các nước ngày càng đi vào chiều sâu, toàn diện, hiệu quả.
Trong 3 năm qua, việc xây dựng công an xã chính quy đã khẳng định một chủ trương lớn của Đảng, Nhà nước, Bộ Công an nhằm chủ động nắm chắc tình hình.
Bảo đảm an ninh trật tự ở cơ sở, kịp thời lắng nghe và giải quyết những tâm tư nguyện vọng chính đáng của nhân dân.
Ngay từ khi mới manh nha, với phương châm trọng dân, gần dân, lúc dân cần, lúc dân khó có công an.
Lực lượng công an xã chính quy đã và đang ghi những dấu ấn bằng những việc làm thiết thực cụ thể.
Sau đây là ghi nhận tại xã Tiền Phong, huyện Mê Linh, thành phố Hà Nội.
Công an xã Tiền Phong, huyện Mê Linh, thành phố Hà Nội với 7 cán bộ chiến sĩ.
Ngay khi nhận nhiệm vụ, cán bộ chiến sĩ công an xã Tiền Phong đã nhanh chóng chủ động nắm chắc tình hình.
Mưu kịp thời cho cấp ủy chính quyền, chỉ đạo huy động cả hệ thống chính trị thực hiện nhiệm vụ công tác an ninh trật tự.
Góp phần tạo môi trường ổn định để phát triển kinh tế xã hội.
Địa bàn xã Tiền Phong chúng tôi là một trong những địa bàn là xã tiềm ẩn nguy cơ phức tạp về an ninh trật tự.
Anh em công an xã chúng tôi thứ nhất là ngoài cái việc là thực hiện nghiêm các cái nội dung văn bản chỉ đạo của lãnh đạo công an cấp trên.
Ngoài ra thì anh em công an xã cũng chủ động tham mưu cho Đảng ủy, ủy ban là xây dựng.
Ban hành cái kế hoạch là tuần tra nhân dân, phối hợp với các ban ngành đoàn thể thường xuyên tuần tra khép kín địa bàn.
Vào các ca trực ban đêm ngoài giờ để duy trì đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn nói chung.
Thường xuyên tuần tra đến các từng đường làng ngõ xóm để phòng chống tội phạm cũng như là các tai tệ nạn xã hội.
Từ việc gần dân, sát dân, tạo được sự tin yêu của quần chúng nhân dân.
Công an xã Tiền Phong đã huy động được sức mạnh tổng hợp của nhân dân.
Trong phong trào bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Ngay từ khi về xã, cán bộ chiến sĩ công an xã Tiền Phong đã xác định.
Việc huy động sức dân là yếu tố then chốt trong đảm bảo an ninh trật tự tại cơ sở.
Do đó đã nhận được sự đồng tình ủng hộ cao của chính quyền và quần chúng nhân dân.
Chúng tôi là phối hợp với các đồng chí đó là đi tuần tra để đảm bảo tình trật tự an ninh chính trị của địa bàn.
Đặc biệt là khu nhất là trong những dịp ngày lễ, ngày Tết.
Ở khu vực thôn, xóm và thời khu phố để đảm bảo về tình trật tự an toàn giao thông.
Chấp hành luật an toàn giao thông trên địa bàn của khu vực xã.
Ngoài ra chúng tôi là cùng với lại công an xã xuống địa bàn tổ chức các cuộc họp.
Để tuyên truyền, vận động cho người dân đấy hiểu về vấn đề là phòng chống tội phạm.
Để làm sao mà người dân người ta hiểu rõ được cái vấn đề về pháp luật.
Để cho người ta tránh trường hợp là vi phạm pháp luật.
Năm qua, từ nhiều nguồn tin, tin báo tố giác tội phạm của người dân.
Đã giúp công an xã Tiền Phong giải quyết, xử lý hai vụ việc vi phạm về an ninh trật tự.
Vận động một đối tượng trốn truy nã ra đầu thú, không có khiếu kiện vượt cấp.
Góp phần đảm bảo tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Lực lượng công an chính quy về xã thì rất chi là đảm bảo về an ninh trật tự.
Nhất là những cái công tác tuần tra, giám sát về ban đêm.
Và những người dân ở trong địa phương rất chi là yên tâm.
Người dân phục vụ kinh doanh buôn bán trên địa bàn.
Được đảm bảo về an ninh trật tự, nhất là những cái tệ nạn xã hội như cờ bạc.
Rồi những cái ổ mại dâm ma túy là gần như là triệt tiêu, không có trên địa bàn nữa.
Và chúng tôi cũng rất chi là đánh giá lực lượng công an chính quy về địa phương là rất tốt.
Nhận thức rõ vai trò trách nhiệm của mình.
Mỗi cán bộ chiến sĩ công an xã Tiền Phong.
Luôn thực hiện gương mẫu trong mọi phong trào ở cơ sở.
Giúp đưa xã Tiền Phong tiếp tục là điểm sáng của huyện Mê Linh trên các lĩnh vực.
Qua đó góp phần xây dựng hình ảnh đẹp của người cán bộ chiến sĩ công an trong lòng dân.
Theo thống kê của Bộ Công an thì đến nay cả nước đã có trên 65 triệu tài khoản định danh điện tử.
Được đăng ký và kích hoạt.
Tuy nhiên, trong quá trình công dân sử dụng thì vẫn còn gặp một số khó khăn vướng mắc.
Khi sử dụng trên ứng dụng VNeID.
Nhằm kịp thời khắc phục tình trạng trên, Bộ Công an đã đưa vào vận hành hệ thống tổng đài hỗ trợ.
Với đầu số 1900 0368 nhằm tiếp nhận và giải quyết các yêu cầu về định danh và xác thực điện tử.
Khi kích hoạt tài khoản.
Triển khai việc tiếp nhận các nội dung liên quan đến tài khoản định danh điện tử.
Trung bình mỗi ngày, tổng đài có khoảng 2.000 cuộc gọi đến.
Một số nội dung vướng mắc được người dân tập trung chủ yếu.
Cần sự hỗ trợ liên quan đến quy trình kích hoạt tài khoản.
Cũng như cách thức sử dụng.
Đài viên có thể hướng dẫn trực tiếp trong cuộc gọi cho khách hàng luôn. Ví dụ như là khi mà khách hàng đăng ký tài khoản định danh điện tử nhưng tại thời điểm này vẫn chưa nhận được thông báo thì tổng đài viên sẽ tra cứu và báo với công dân về tình trạng tài khoản định danh điện tử và có những cái hướng xử lý tùy thuộc vào tình trạng. Ví dụ như là nếu như mà không được cấp thì sẽ báo với công dân là lý do tại sao không được cấp và sẽ phải hướng dẫn công dân đi thu nhận lại. Hoặc là với những tài khoản được cấp rồi thì tổng đài viên sẽ phải hướng dẫn khách hàng, hướng dẫn công dân là các cái bước để thực hiện kích hoạt tài khoản để có thể sử dụng được tài khoản. Đối với một số thắc mắc cần sự đối sánh từ hệ thống định danh điện tử.
Tổng đài viên sẽ hướng dẫn khách hàng liên hệ lại sau 3 ngày làm việc hoặc nhận thông báo qua SMS.
Hiện tổng đài được duy trì hoạt động mỗi ngày, làm việc cả ngày cuối tuần và trong ngày lễ.
Bên cạnh đó cũng bố trí nhân sự tiến hành trực song song.
Giải đáp trên hệ thống Zalo và trang page Facebook chính thức của Trung tâm Dữ liệu Quốc gia về dân cư.

Tiếp thu và điều chỉnh hệ thống cũng như nâng cấp các tiện ích của ứng dụng VNeID phục vụ công dân tốt hơn. Tuy nhiên, với lưu lượng cuộc gọi lớn, khả năng tiếp nhận còn hạn chế.
Khi hiện nay mới chỉ có 20 nhân sự trực tổng đài mỗi ngày.
Hiện Trung tâm Dữ liệu Quốc gia về dân cư cũng đang đưa ra nhiều giải pháp.
Trong đó bổ sung trang thiết bị hạ tầng, công nghệ.
Nhằm kịp thời hỗ trợ và giải đáp thông tin nhanh nhất cho công dân.
Trong quá trình sử dụng tài khoản định danh điện tử.
Gần đây nhất là chúng tôi cũng đã triển khai cái tiện ích chức năng trên VNeID.
Là người dân có thể phản ánh kiến nghị trực tiếp trên đó.
Quy mô thì chúng tôi sẽ phải nâng cấp cái số lượng đầu máy.
Tiếp nhận yêu cầu vướng mắc của người dân.
Thứ hai nữa là cái trang Zalo với Facebook.
Thì chúng tôi sẽ phải cử cán bộ theo dõi sát hơn.
Và cập nhật và nắm bắt những tình hình cụ thể trên đấy.
Để tránh tình trạng là người dân phản ánh nhưng không có sự phản hồi của bên chỗ phía công an.
Tin an ninh trật tự, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hưng Yên.
Vừa tạm giữ Đào Văn Sáng trú tại thành phố Hưng Yên về hành vi giết người.
Vào khoảng 10 giờ đêm ngày hôm qua.
Đào Văn Sáng đã xảy ra mâu thuẫn với Nguyễn Văn Long tại quán bia.
Trên đường về, Sáng gặp Long đi ngược chiều cho nên đã quay đầu xe đi cùng chiều với Long.
Dùng dao đâm nhiều nhát về phía Long.
Trong đó có hai nhát trúng vào người khiến Long tử vong.
Cho đến 3 giờ sáng ngày hôm nay.
Sau khi được các đơn vị công an phối hợp vận động thuyết phục.
Sáng đã đến phòng hình sự công an tỉnh Hưng Yên để đầu thú.
Theo Ủy ban An toàn giao thông quốc gia.
Ngày hôm nay toàn quốc đã xảy ra 32 vụ tai nạn giao thông.
Làm 20 người tử vong, 26 người bị thương.
So với cùng kỳ nghỉ lễ của năm 2022 đã tăng 12 vụ.
Tăng 7 người tử vong, tăng 12 người bị thương.
Trong đó đường bộ đã xảy ra 32 vụ làm 20 người tử vong, 26 người bị thương.
Đường sắt và đường thủy không xảy ra tai nạn.
Trong 3 ngày nghỉ lễ Quốc khánh từ ngày mùng 1 đến ngày mùng 3 tháng 9, toàn quốc đã xảy ra 89 vụ tai nạn giao thông.
Làm chết 53 người, bị thương 67 người.
So với cùng kỳ nghỉ lễ năm 2022 đã tăng 32 vụ, tăng 19 người chết và 21 người bị thương.
Ngày 3 tháng 9, lực lượng cảnh sát giao thông toàn quốc đã xử lý 8.920 trường hợp.
Ra quyết định xử phạt hơn 19 tỷ đồng.
Tước 2.006 giấy phép lái xe các loại.
Tạm giữ 139 xe ô tô.
Mô tô và 32 phương tiện khác.
Trong đó xử lý vi phạm nồng độ cồn là 2.866 trường hợp.
Ma túy là 7 trường hợp.
Chở hàng quá tải trọng 35 trường hợp.
Quá khổ giới hạn 8 trường hợp.
Vi phạm về tốc độ là 1.757 trường hợp.
Đội 3 Cục Cảnh sát Giao thông vừa truy bắt thành công một nhóm 12 thanh thiếu niên.
Đã dùng 6 xe máy vào cao tốc Cầu Rẽ Ninh Bình chạy với tốc độ cao.
Nhóm thanh thiếu niên gồm có 11 nam, một nữ tháo.
Xe không đội mũ bảo hiểm lưu thông vào cao tốc Cầu Rẽ Ninh Bình.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã bắt giữ tại chỗ hai xe khi đang ở trên cao tốc.
Các xe khác bị truy đuổi và bắt giữ tại khu vực Tam Trúc, tỉnh Hà Nam.
Điều đáng nói là một đối tượng trong nhóm thanh thiếu niên này.
Đang bị công an huyện Đông Anh bắt khởi tố về tội gây dối trật tự công cộng.
Trong vụ 55 đối tượng mang hung khí đánh nhau bị bắt giữ.
Và đối tượng này đang được tại ngoại chờ tòa án xét xử.
Tân Hiệp, thành phố Thông tin từ Ủy ban nhân dân xã Tân Hiệp, thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam.
Vào ngày hôm nay, chiếc ghe chở cán bộ khu bảo tồn Cù Lao Chàm đang đi làm nhiệm vụ.
Thì đã bị chết máy trên biển rồi bốc cháy khiến ba người bị thương.
Thông tin ban đầu vào khoảng 11 giờ ngày hôm nay.
Ba nhân viên khu bảo tồn biển Cù Lao Chàm đang làm nhiệm vụ.
Tại khu vực Hòn Dài thuộc đảo Cù Lao Chàm thì ghe bị chết máy.
lúc này một nhân viên xuống khu bảo tồn biển cú lao chàm
Xuống khoang máy để kiểm tra và phát hiện khói bốc lên, sau đó lửa bùng phát dữ dội.
Vụ việc đã khiến cả ba nhân viên của khu bảo tồn biển Cù Lao Chàm bị bỏng.
Sau khi nắm được thông tin sự việc, lực lượng biên phòng đã có mặt cùng với người dân dập lửa.
Đưa các nạn nhân đi cấp cứu.
Cơ quan chức năng đang điều tra làm rõ nguyên nhân của vụ việc.